Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cho biết hai bệnh nhân mắc Covid-19 diễn tiến nguy kịch.
Phải đặt tim phổi nhân tạo nay đã hồi phục.
Trường hợp đầu tiên là bệnh nhân nam 45 tuổi, có thể trạng béo phì.
Cân nặng 140 kg, tăng huyết áp được điều trị tại bệnh viện điều trị Covid-19 Củ Chi.
Từ ngày 21 tháng 6 với chẩn đoán viêm phổi nặng suy hô hấp.
Phải đặt nội khí quản, thở máy, trụy tim mạch.
Sau khi hội chẩn khẩn cấp, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã đến bệnh viện điều trị.
Covid 19 Củ Chi thực hiện đặt ECMO cấp cứu ngay trong đêm 22 tháng 6.
Sau đó chuyển bệnh nhân vào bệnh viện Chợ Rẫy tiếp tục điều trị.
Sau một tuần bệnh nhân đã dần hồi phục, tình trạng sức khỏe đang cải thiện dần.
Trường hợp thứ hai là một bệnh nhân nữ 44 tuổi, tiền căn phẫu thuật bú giáp.
Tăng huyết áp, được xác định mắc Covid-19 và điều trị tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Ngày 26 tháng 6, bệnh nhân bị tổn thương phổi rất nặng.
Phải đặt nội khí quản, thở máy xâm lấn và tràn khí màng phổi.
Ngay lập tức bệnh viện Chợ Rẫy đã sang bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Để thực hiện ECMO và chuyển bệnh nhân vào bệnh viện Chợ Rẫy để tiếp tục điều trị.